Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ kỷ niệm 94 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam.
Kỷ niệm 20 năm ngày thành lập Hội Nhà báo tỉnh Quảng Nam 28 tháng 7 năm 1999, 28 tháng 7 năm 2019.
Và trao giải thưởng báo chí Huỳnh Thúc Kháng tỉnh Quảng Nam lần thứ 13 cho 44 tác phẩm của các tác giả, nhóm tác giả.
Giải thưởng báo chí Huỳnh Thúc Kháng tỉnh Quảng Nam lần thứ 13 năm 2018-2019.
Thu hút tổng số hơn 250 tác phẩm của hơn 170 tác giả, nhóm tác giả ở các thể loại báo in, ảnh báo chí, báo nói và báo hình.
Các tác phẩm dự thi năm nay đạt kỷ lục về số lượng, chất lượng tăng mạnh và được đăng tải trên nhiều phương tiện thông tin đại chúng của cả nước.
Những tác phẩm đã bao quát hầu hết các lĩnh vực đời sống chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Phản ánh chân thật cuộc sống từ vùng đồng bằng đến các địa phương ở miền núi, hải đảo.
Thể hiện khá đầy đủ và toàn diện về diện mạo vùng đất và con người Quảng Nam.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải thưởng báo chí Huỳnh Thúc Kháng cho 44 tác phẩm của các tác giả.
Nhóm tác giả ở các thể loại báo in, báo hình, phát thanh, ảnh báo chí.